Sống trong lo âu khi mùa mưa lũ đến là tâm lý chung của nhiều hộ dân nằm trong dự án xây dựng hồ chứa nước Nậm Cắt thuộc bản Pẻn, xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn.
Bên cạnh việc chậm trễ trong thi công thì điều đáng nói là đến nay người dân nơi đây cũng chưa biết mình sẽ phải đến khu tái định cư như thế nào.
Đây là hình ảnh khu vực tập trung đông dân cư nhất tại bản Pẻn, xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn.
Tại đây, nếu có lũ lớn xảy ra thì rất có thể tất cả nhà cửa tài sản của người dân sẽ bị ngập chìm và cuốn phăng theo dòng nước.
Bởi phía sau là đồi, phía trước là sông.
Trong khi đó, hiện dòng chảy đã bị thu hẹp lại rất nhiều do việc đổ đất xuống hai bên bờ sông của các đơn vị thi công xây dựng hồ chứa nước Nậm Cắt.
Người dân ở bản Pẻn cho biết, mặc dù chưa vào mùa mưa nhưng liên tiếp trong những ngày vừa qua trời có mưa nhỏ nên các gia đình trong bản rất lo lắng và phải thường xuyên cắt cử nhau để trông chừng.
Nếu có lũ thì sẽ chạy lên quả đồi phía sau để tránh. Nói chung là bà con ở đây thì đến mùa mưa là thật sự là rất là lo lắng, là bây giờ là chỉ là mùa mưa đến rồi nước là nguy cơ là ngập lụt là rất cao. Bây giờ thì chả có cách gì, chỉ có coi như là lại.
Được biết, hồ chứa nước Nậm Cắt được khởi công xây dựng tại xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn từ đầu năm 2015, dự kiến chặn dòng và tích nước vào đầu năm 2020.
Nhưng cho đến nay.
Hồ vẫn chưa thể chặn dòng, tích nước và chưa biết đến bao giờ mới thực hiện xong được công việc này.
Nguyên nhân là do khu tái định cư cho những hộ dân sinh sống phía trong khu vực xây dựng hồ chưa hoàn thiện nên người dân chưa thể di rời bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công.
Việc chậm trễ này không chỉ làm ảnh hưởng đến tiến độ của dự án mà còn gây ra những trở ngại không nhỏ cho cuộc sống của người dân nơi đây.
Bởi đất canh tác, đất ở, nhà cửa và công trình trên đất đã bị thu hồi phục vụ cho dự án hơn một năm nay.
Các gia đình đang đều sống trong cảnh không có việc làm, không có thu nhập, chi tiêu hàng ngày phải sử dụng vào tiền được bồi thường.
Bên cạnh đó, sống trong công trường xây dựng, hàng ngày các gia đình còn phải gánh chịu tiếng ồn, khói bụi từ sáng đến tối.
Có những hôm trời mưa, đường đi lầy lội rất khó khăn.
Nếu mà nước ở đây ngập lên thì có khi còn chạy được, nhưng mà do kia mà nước đất nó lở xuống thì không biết đường nào mà chạy.
Đi cũng không được mà ở cũng chẳng xong.
Đó là tình cảnh của không ít hộ dân sinh sống trong khu vực xây dựng hồ chứa nước Nậm Cắt hiện nay.
Làm thế nào để giúp họ sớm an cư, thuận lợi cho việc lạc nghiệp cũng đang là bài toán cần sớm được thành phố Bắc Kạn tìm ra lời giải.